Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa yêu cầu các lực lượng chức năng, đơn vị khai thác bến xe và doanh nghiệp kinh doanh vận tải hành khách bằng xe ô tô trên địa bàn.
Tăng cường công tác bảo đảm trật tự, an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và khai giảng năm học hai nghìn hai mươi.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu bến xe từ chối phục vụ, đồng thời thu hồi phù hiệu và căn nốt các trường hợp nhà xe đón trả khách dừng đỗ không đúng quy định trong kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Theo đó, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các doanh nghiệp kinh doanh vận tải tăng cường công tác kiểm tra, lập sổ theo dõi an toàn kỹ thuật của phương tiện trước, trong và sau mỗi chuyến đi.
Thường xuyên giám sát, kịp thời nhắc nhở lái xe chấp hành nghiêm các quy định về tổ chức và quản lý hoạt động vận tải, không phóng nhanh vượt ẩu, vi phạm về tốc độ và thời gian lái xe liên tục, dừng đỗ sai quy định.
Thực hiện nghiêm việc kê khai giá, niêm yết giá cước vận tải và bán vé.
Bên cạnh đó, lực lượng thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội được yêu cầu phối hợp với các lực lượng chức năng khác, tổ chức phân luồng, điều tiết giao thông hợp lý.
Khắc phục tình trạng ùn ứ, đặc biệt tại các tuyến đường cửa ngõ ra vào thành phố, xử lý nghiêm tình trạng xe dù đón khách, dừng đỗ đón trả khách sai quy định.